Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, ban chỉ đạo đã chủ trì họp ban chỉ đạo.
Nhằm đánh giá tình hình phòng chống dịch thời gian vừa qua, đặc biệt là bàn biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Theo báo cáo tại cuộc họp, tại 23 địa phương thực hiện giãn cách xã hội, dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Số ca mắc trong 7 ngày gần đây giảm 10,7% so với 7 ngày trước. Số ca tử vong trong tuần giảm 15,8% so với tuần trước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 18,4%. Các thành viên ban chỉ đạo đều đánh giá các biện pháp phòng chống dịch hiện nay là đúng đắn.
Có hiệu quả, tình hình dịch có nhiều chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, tại một số nơi vẫn còn lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Nhất là tại một số nơi bắt đầu nới lỏng giãn cách. Tốc độ xét nghiệm tại một số địa phương vẫn còn chậm, chưa đáp ứng yêu cầu.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu công tác lãnh đạo, chỉ đạo trong phòng chống dịch.
Phải tập trung thống nhất, xuyên suốt từ trung ương đến địa phương, tránh tình trạng ngay trong một địa phương.
Thì tỉnh chỉ đạo một kiểu, huyện là một kiểu và mỗi xã lại là một kiểu.
Các bộ ngành địa phương cũng cần phải phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Trước tình trạng vaccine đang khan hiếm trên thế giới, độ bao phủ vaccine chưa cao, Thủ tướng đề nghị các địa phương.
Tiếp tục kêu gọi nhân dân vào cuộc, nâng cao ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt là thực hiện cách ly, giãn cách nghiêm ngặt và không tập trung đông người.
Bày tỏ lo lắng khi thấy người dân ở một số địa phương đổ ra đường quá đông trong đêm trung thu, gây nguy cơ lây nhiễm cao.
Thủ tướng yêu cầu rút kinh nghiệm và nhấn mạnh, chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng yêu cầu cùng với việc phòng chống dịch hiệu quả.
Một nhiệm vụ quan trọng nữa là phải chống mọi tiêu cực, lợi ích nhóm, tham nhũng trong việc mua, tổ chức tiêm và phân bổ vaccine.
Mua sắm trang thiết bị, sinh phẩm y tế, thuốc chữa bệnh, vật tư.
Đề nghị cá nhân nào có bằng chứng thì cung cấp ngay cho cơ quan chức năng để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong cuộc họp sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia cũng tiếp tục bàn các giải pháp để giảm số ca mắc, số ca tử vong do COVID-19.
Và khôi phục phát triển kinh tế xã hội, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả với dịch COVID-19.